Và cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm cùng chúng tôi để cập nhật các tin tức mới nhất trong chương trình An ninh ngày mới hôm nay thứ năm ngày 21 tháng 7 của truyền hình Công nhân dân. Hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
An bên bờ vũ trụ, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa. Trước đó vào ngày hôm qua, phiên tòa chính thức diễn ra với phần xét hỏi các bị cáo. Tại phiên tòa, các bị cáo thừa nhận người trong clip là mình, tuy nhiên phủ nhận nhiều lời nói trong clip và cho rằng các clip đã bị cắt ghép. Nhiều câu hỏi của hội đồng xét xử và kiểm sát viên không được các bị cáo trả lời vì cho rằng không biết nguồn gốc một số clip, không nhớ sự việc. Một số câu hỏi được các bị cáo trả lời mâu thuẫn với nhau và mâu thuẫn với cả lời khai của mình đã khai trong quá trình điều tra.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến năm 2021, các bị can gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Nhị Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương, Cao Thị Cúc và Lê Thu Vân đã đăng tải 5 video clip và một bài viết trên các trang mạng xã hội.
Các clip và bài viết này có chứa nội dung sai sự thật, bịa đặt, xuyên tạc.
Do đó, Viện Kiểm sát quyết định truy tố ra trước tòa.
Để xét xử các bị can gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Nhị Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương và Cao Thị Cúc về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ hợp pháp.
Dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Riêng bị can Lê Thu Vân đã bỏ đi khỏi nơi cư trú.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An chưa tìm được nên đã quyết định tách vụ án hình sự này.
Sau khi bắt được sẽ xử lý sau.
Tại Tuyên Quang, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Sơn Dương, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang cho biết, lực lượng công an huyện Sơn Dương vừa khống chế một thanh niên có hành vi mang dao đến trụ sở Ủy ban nhân dân thị trấn Sơn Dương gây rối.
Chiều ngày 20 tháng 7, trên mạng xã hội xuất hiện clip ghi lại một cảnh một thanh niên mang dao đến trụ sở Ủy ban nhân dân thị trấn Sơn Dương.
Khi cảnh sát phát hiện và ngăn chặn, người này đã vung dao đuổi theo đe dọa, chém nhiều cảnh sát, đồng thời tìm cách lên xe máy bỏ đi.
Ít phút sau, thanh niên này bị cảnh sát khống chế tại chỗ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh, làm rõ.
Thưa quý vị, sau một tháng cao điểm xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 20 tháng 7.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã xử lý.
Hàng nghìn xe quá tải cơi nới thành thùng với số tiền phạt lên tới hàng tỷ đồng.
Tạm giữ hàng trăm phương tiện và tước giấy phép lái xe trên 1 trường hợp.
Cũng vì vậy mà giờ đây trên các tuyến đường, xe quá khổ quá tải cơi nới thành thùng đã dần vắng bóng.
Tuy nhiên, trong quá trình xử lý, lực lượng chức năng cũng gặp nhiều khó khăn nhất định.
Trong đó có sự chống đối, trốn tránh của nhiều lái xe.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự tại tỉnh Hưng Yên.
Từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 20 tháng 7, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hưng Yên đã đồng loạt ra quân.
Xử lý 89 trường hợp vi phạm về quy định cơi nới thùng xe, chở hàng quá tải trọng, quá khổ.
Phạt tiền lên đến hơn 300 triệu đồng. Vận động cưỡng chế 319 trường hợp tháo cắt thùng xe.
Thông báo tới cơ quan đăng kiểm 5 trường hợp, hạ tải 13 trường hợp.
Chúng tôi cũng sẽ mở cái hồ sơ theo dõi những phương tiện.
Vận tải, đặc biệt những phương tiện mà có tái phạm thì sẽ áp dụng những cái tình tiết tăng nặng.
Và thậm chí là phối hợp với cả ngành giao thông vận tải.
Có thể là sẽ không cấp phù hiệu vận tải hoặc thu hồi cái phù hiệu vận tải đối với phương tiện vi phạm nhiều lần.
Tuy nhiên, trong quá trình tuần tra xử lý, cảnh sát giao thông vẫn gặp những khó khăn nhất định.
Sau khi lực lượng chức năng dừng phương tiện kiểm tra.
Lái xe này nhất định cố thủ trên cabin và liên tiếp gọi điện thoại cho ai đó.
Hay những xe tải này, khi thấy lực lượng chức năng làm nhiệm vụ đã vội vã dừng xe.
Bất chấp nguy hiểm đi lùi để tránh phát hiện hoặc trốn vào một cung đường khác.
Hoặc tại nhiều bãi đỗ xe, các phương tiện vẫn mang tâm lý chờ đợi qua đợt cao điểm để không phải cưa cắt thành thùng.
Thực tế thì lúc đầu mới triển khai kế hoạch thì cũng có cái khó khăn vướng mắc.
Ví dụ một số cái doanh nghiệp.
Chủ phương tiện là có cố chây ì lại để đợi thời điểm sau.
Thế nhưng mà tuy nhiên thì lực lượng chức năng cũng làm rất là quyết liệt và xử lý nghiêm.
Không có trường hợp nào là lưu thông trên đường mà thành thùng vẫn còn cơi lới được.
Bên cạnh đó, tại các tuyến trọng điểm, lực lượng chức năng vẫn tiến hành cân tải trọng lưu động.
Các anh tổ chức cân tại chỗ này thì thấy cũng thuận tiện.
Mình đi lại nó cũng không phải là phức tạp lắm.
Gặp đây các anh ấy làm cái này thì mình chấp hành thôi.
Đi làm công ty chạy bọn em thì chỉ chấp hành chở đủ tải, không chở quá.
Thì bây giờ luật lạ các thứ là ra là mức phạt cao là bọn em phải chấp hành thôi.
Hoạt động tuần tra kiểm soát xử lý với hành vi vi phạm về quá khổ quá tải.
Thì chúng tôi khẳng định là sẽ không có vùng cấm và không có ngoại lệ.
Và không chỉ diễn ra ở trong cái thời gian cao điểm.
Mà chúng tôi sẽ.
Tổ chức bố trí lực lượng tuần tra đảm bảo 24/24 trên tất cả các tuyến giao thông.
Mà có cái tiềm ẩn nguy cơ về cái vi phạm về cơi nới kích thước thành thùng.
Những kết quả trong thời gian qua đã góp phần tích cực.
Trong việc thiết lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Tuy nhiên, để công tác này đi vào chiều sâu.
Không chỉ có sự vào cuộc của lực lượng cảnh sát giao thông.
Mà ý thức của mỗi lái xe, của doanh nghiệp.
Vẫn là nhân tố quyết định để chấm dứt hoàn toàn vi phạm về xe quá.
Khổ, quá tải và quá kích thước thành thùng trên toàn tỉnh.
Ngày 20 tháng 7, Công an quận 12 tp Hcm đang điều tra vụ cháy.
Tại một căn nhà trong hẻm đường Vườn Lài, phường An Phú Đông.
Khiến cho nhiều tài sản bị thiêu dụi.
Vào khoảng 9 giờ cùng ngày, Trung tâm Chỉ huy Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu hộ cứu nạn công an tp hcm nhận tin báo cháy.
Tại xưởng làm giày dép ở hẻm 367 Vườn Lài, phường An Phú Đông.
Lực lượng chức năng đã điều phương.
Tiện cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành chữa cháy.
Sau hơn một giờ đồng hồ đám cháy được dập tắt.
Nhưng nhiều tài sản của người dân bị thiêu dụi.
Ngoài xưởng làm giày dép có các dãy nhà dân liền kề.
Cũng bị ảnh hưởng do cháy.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy.
Tại con hẻm đường Vườn Lai đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, năm nay tình hình thời tiết có những diễn biến phức tạp.
Dù đang trong mùa nắng nóng thế nhưng.
Tại huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Mưa rông liên tục kéo dài suốt gần một tháng qua.
Khiến nhiều tuyến đường dẫn lên các xã biên giới.
Đã xuất hiện hiện tượng sạt lở.
Chính quyền địa phương đang nỗ lực khắc phục sự cố.
Đồng thời nhanh chóng di rời người dân.
Ở nơi có nguy cơ sạt lở đến nơi an toàn trước mùa mưa bão.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây tại Quảng Nam.
Kính thưa quý vị, tôi đang có mặt tại tuyến đường DT 605.
Tuyến đường huyết mạch nối từ trung tâm huyện Tây Giang.
Lên các xã biên giới.
Dù chưa vào mùa mưa bão, thế nhưng trên toàn tuyến.
Đã xuất hiện hàng chục điểm sạt lở lớn bé khác nhau như thế này.
Khác với mọi năm, sạt lở đất ở Tây Giang thường xuất hiện từ tháng 10.
Thì năm nay mưa dông liên tục vào chiều tối và kéo dài gần một tháng qua.
Đã khiến đất no nước và tràn xuống đường ở nhiều điểm.
Việc sạt lở xuất hiện sớm gây nhiều nguy hiểm cho người dân.
Đặc biệt là người điều khiển phương tiện lưu thông qua các tuyến đường liên thôn.
Liên xã bởi thời điểm này.
Người dân vẫn còn chủ quan, ít đề phòng. Thời gian gần đây kiểu có các đợt mưa to và xảy ra tình trạng sạt lở, bị sạt lở tại các tuyến đường.
Nhà cửa của bà con thì chúng tôi cũng là có mặt ngay tại hiện trường để khắc phục hậu quả. Đặc biệt là tuyến đường từ huyện lên xã thì chúng tôi cũng phối hợp với lực lượng chức năng của địa phương, chúng tôi sẽ đã khắc phục và luôn là quan tâm giúp đỡ mà bà con của các thôn khi mà có xảy ra một vấn đề mà sạt lở. Những điểm sạt lở xuất hiện nhiều ở đường lên các xã biên giới như Chợ Ôm, Chợ Hy, Asan.
Không chỉ xuất hiện dọc các tuyến đường mà hiện tượng.
Sạt lở cũng đang uy hiếp lên nhiều khu dân cư.
Chính quyền địa phương đã nhanh chóng dựng nhà tạm.
Di dời dân đến nơi an toàn và nghiên cứu các điểm tái định cư phù hợp.
Để đảm bảo an toàn cho người dân trước thời điểm mưa bão.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai ở cấp xã.
Luôn luôn chủ động xây dựng các phương án bố trí sơ tán người dân.
Đặc biệt là một số các hộ dân có nguy cơ thiên tai uy hiếp.
Sạt lở tại khu dân cư, sạt lở nhà cửa, vân vân.
Đến thời điểm này chúng tôi đã sơ tán được một thôn.
Với tổng số là 70 hộ ở thôn Cha Lăng vào khu dân cư mới.
Hiện nay thì trên địa bàn xã cũng đã cơ bản công tác sơ tán.
Chuẩn bị các phương án để phòng chống thiên tai cũng cơ bản ổn định.
Việc sạt lở xảy ra liên tục tại Tây Giang khi mới bước vào tháng 7.
Đã cảnh báo về những nguy cơ thiên tai có thể uy hiếp lên địa phương này.
Trong mùa mưa bão sắp tới.
Mặc dù chưa có thiệt hại lớn về người và tài sản.
Nhưng người dân cũng cần hết sức cảnh giác để đảm bảo an toàn cho chính mình.
Quay trở lại với phần tin trong nước.
Vâng thưa quý vị, chưa điều chỉnh tăng giá điện trong thời gian tới đây.
Đây là yêu cầu được nhấn mạnh trong thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ.
Lê Minh Khái, trưởng ban chỉ đạo điều hành giá tại cuộc họp về công tác điều hành giá 6.
Tháng đầu năm 2022 và định hướng công tác quản lý điều hành giá 6 tháng cuối năm 2022.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin chính sách đáng chú ý ngay sau đây.
Chưa điều chỉnh tăng giá điện trong thời gian tới.
Đây là yêu cầu được nhấn mạnh trong thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái.
Trưởng ban chỉ đạo điều hành giá tại cuộc họp về công tác điều hành giá 6 tháng đầu năm 2022.
Và định hướng công tác quản lý, điều hành giá 6 tháng cuối năm.
Theo thông báo do Văn phòng Chính phủ ban hành.
Trước áp lực tăng giá của các nguyên liệu đầu vào, cần tiết kiệm chi phí, kiểm soát, tính toán.
Xử lý những tồn tại liên quan đến chi phí để giữ ổn định giá điện.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương cần tiếp tục theo dõi tình hình.
Chủ động điều hành để đảm bảo nguồn cung xăng dầu trong nước không bị gián đoạn.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết.
Từ ngày 19 tháng 7, đường sắt bắt đầu mở bán vé tàu khách trên các tuyến.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Cụ thể trên tuyến Bắc Nam mở bán 4 đôi tàu thống nhất chạy hàng ngày giữa Hà Nội - Sài Gòn.
Gồm se 1, se 2, se 3, se 4, se 5, se 6, se 7, se 8.
Cùng với đó là các đôi tàu khu đoạn chạy hàng ngày se 21, se 22 Sài Gòn Đà Nẵng.
SNT1, SNT2 Sài Gòn Nha Trang, SPT1, SPT2 Sài Gòn Phan Thiết.
Sáng 20 tháng 7, tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình chính thức đưa vào vận hành khai thác hệ thống thu phí điện tử không dừng ETC.
Tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình vận hành thêm 13 làn ETC mới, nâng tổng số lên 28 làn ETC.
Tại ba trạm thu phí Vực Vòng, Liêm Tuyền và Cao Bồ.
Theo đánh giá của Bộ Giao thông Vận tải, việc đưa hệ thống thu phí ETC vào vận hành trên toàn tuyến cao tốc Cầu Giẽ Ninh Bình.
Có ý nghĩa vô cùng quan trọng đối với giao thông cửa ngõ phía Nam thủ đô Hà Nội.